Chỉ huy đội cảnh sát giao thông số 6, phòng cảnh sát giao thông công an Hà Nội cho biết.
Đơn vị này đang phối hợp với đội 2 phòng cảnh sát hình sự điều tra nguyên nhân vụ tai nạn liên quan tới siêu xe Ferrari 488.
Phương tiện này đã va chạm với xe máy trên đường Lê Quang Đạo khiến một người tử vong vào dạng sáng nay ngày 31 tháng 10.
Hiện lực lượng chức năng đã lấy mẫu vân tay lưu trên vô lăng xe để xác định người cầm lái trực tiếp.
Theo báo cáo ban đầu, người cầm lái chiếc xe là thanh niên sinh năm 1997, trú tại phường Mỹ Đình 2, Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Thời điểm trước khi xảy ra vụ tai nạn, chiếc siêu xe Ferrari đang lưu thông theo hướng đi Lê Đức Thọ.
Thì bất ngờ tông vào xe máy chạy cùng chiều phía trước. Cú đâm mạnh đã khiến cho người đi xe máy chết tại chỗ.
Xe máy biến dạng, xe Ferrari hư hỏng phần đầu.
Nạn nhân tử vong tại chỗ là ông Lê Đình Hới, sinh năm 1964 ở Phú Lương, Hà Đông.
Hiện cơ quan công an vẫn đang tiếp tục xác minh và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.